Bố mày có gì hai rồi, hay mẹ mày nhặt mày ở thùng rác.
Đây có thể coi là những câu hỏi kinh điển mà người lớn hay dùng để bông đùa với trẻ em.
Thế nhưng đối với trẻ, liệu đó có phải là trò đùa?
Vết thương trong lòng trẻ khi biết được những thông tin đó sẽ là như thế nào?
Hãy cùng lắng nghe tiếp nhé.
Đối với mình, ba câu nói ở phần đầu chương trình vừa rồi.
Đều là những câu mà ít nhất mình đã nghe từ ba bốn người bác trong họ.
Khi mà mình còn nhỏ.
Mình vẫn nhớ như in cảm giác tức tối và bất lực khi ấy.
Cũng như mọi đứa trẻ, mình gào khóc và nói không phải như thế.
Nhưng chẳng ai tin mình cả.
Càng khóc thì người lớn lại càng cười.
Nhớ lại cái hồi em mình mới ra đời, mình còn chẳng thích em.
Vì mọi người cứ nói có em là mình sẽ ra rìa nữa.
Đó không phải là cảm xúc của riêng một mình mình.
Mà đa số trẻ em khi bị người lớn bông đùa bằng những câu nói như vậy.
Chẳng mấy tế nhị thì đều phản ứng rất mạnh như thế.
Vụ em bé 4 tuổi bẻ gãy tay em trai vì bị người lớn trêu ra rìa.
Ở Vũ Hán, Trung Quốc chính là hồi chuông cảnh báo cho thấy.
Câu nói đùa này để lại hậu quả kinh khủng đến mức như thế nào?
Khi một gia đình chuẩn bị chào đón một thành viên mới.
Mọi sự chú ý thường được dồn vào em bé sắp sinh.
Những đứa trẻ còn lại vốn dĩ đã cảm thấy tủi thân.
Lại thêm lời nói đùa đáng sợ.
Càng tăng thêm tâm lý ghét bỏ.
Đứa em mình và buồn phiền vì mình không được bố mẹ quan tâm đến nữa.
Và cũng không ít người lớn thích trêu trẻ con rằng.
Bố đứa trẻ đã có vợ bé, có gì hai.
Thậm chí còn chỉ đích danh một cô nào đó.
Cô hàng xóm hay cô đồng nghiệp ở cơ quan bố.
Để đùa rằng đó là dì hai của bố.
Đằng sau sự vui cười của người lớn.
Chính là nỗi lo lắng và tức giận của đứa trẻ.
Khi nó nghĩ rằng bố có người thứ ba.
Đang chen chân vào hạnh phúc gia đình.
Không những đứa trẻ mất đi niềm tin vào bố.
Mà còn tạo nên định kiến ghét bỏ của trẻ.
Với chính cô dì hai đó.
Hay với câu.
Con là con nuôi.
Bố mẹ lượm con ở ngoài sọt rác.
Cũng như thế.
Câu nói tưởng chừng chỉ mang tính chất vui đùa của người lớn.
Nhưng có thể khiến trẻ nảy sinh.
Những tâm lý sợ hãi.
Hoài nghi về thân phận của mình.
Khiến trẻ lo lắng không biết rằng.
Liệu mình có phải là con của bố mẹ thật hay không?

Khi nào thì bố mẹ đuổi mình đi?
Hay bố mẹ không thật sự yêu thương mình.
Nỗi ám ảnh không chỉ xuất hiện.
Ngay lúc đó.
Mà còn có thể kéo dài mãi về sau.
Khi trẻ đã trưởng thành hơn.
Thay vì trao hỏi nhẹ nhàng.
Tạo sự thân thiện hay gần gũi với trẻ.
Thì rất nhiều người.
Đang có xu hướng thích gây ấn tượng.
Bằng cách nạt nộ trẻ.
Điều đó không khiến cho đứa trẻ hiểu được.
Ý nghĩa của việc phải lễ phép.
Mà chỉ khiến chúng e dè.
Nhút nhát, sợ.
khi gặp mặt
Khi gặp phải một người lạ.
Chúng sẽ càng trở nên kiệm lời.
Với người lớn.
Thậm chí nảy sinh thái độ cáu bẩn, bực tức.
Hay gắt gỏng.
Và với thái độ ấy thì trẻ con.
Sẽ lại bị gắn mác một đứa trẻ không ngoan.
Không biết nghe lời.
Dẫu biết sau này lớn lên.
Trẻ sẽ có nhận thức và nhận ra rằng.
Ngày xưa đó chỉ là trò đùa.
Nhưng quý vị ạ.
Trong cuộc sống đã xảy ra không ít những trường hợp.
Hậu quả ngay lập tức xảy ra.
Có lẽ người lớn.
Nhiều trẻ cũng vì sự thỏa mãn sở thích.
Của mình. Họ hả hê.
Khi thấy đứa trẻ giãy nảy lên phản ứng.
Mà không nghĩ đến những hậu quả tổn thương.
Tinh thần mà đứa trẻ phải gánh chịu.
Chúng sẽ lớn lên với nỗi hoài nghi.
Về bản thân, về bố mẹ.
Về gia đình thực sự của mình.
Và đặc biệt là nếu bố mẹ.
Cũng hùa vào cuộc trêu đùa đó.
Thì hậu quả lại càng trở nên tồi tệ hơn.
Bản thân mình cũng thực sự không vui.
Khi ai đó trêu con mình như vậy.
Không thể vì sự cả nể.
Mà đồng lõa với những lời trêu đùa ác độc đó.
Mặt khác, mình nói với con.
Ngay khi có ai đó trêu đùa.
Con là con của bố mẹ.
Con đừng bận tâm đến câu nói đó.
Vì đó không phải là sự thật.
Và mình cũng biết.
Có không ít gia đình thường xuyên dọa con.
Nếu không ngoan sẽ cho đi tiêm.
Đi gặp bác sĩ, không ngoan.
Thì phải bắt đi học, gọi cô giáo tới.
Chỉ để con ăn hết bát cháo.
Hay nghe lời hơn.
Đứa trẻ sợ hãi mỗi khi phải đi học.
Gào thét lên mỗi khi phải đi tiêm.
Và dù có ốm nặng phải đi viện.
Cũng dãy đành đạch lên không cho bác sĩ.
Chạm vào người chúng.
Bởi vì chúng ám ảnh những câu dọa nạt của bố mẹ.
Trẻ cứ nghĩ rằng.
Cô giáo, bác sĩ.
Hay bệnh viện, trường học.
Chính là những người, những nơi.
Đáng sợ nhất trên đời.
Hay cũng lấy công an ra dọa?
Để rồi khi có chuyện, con cũng không dám.
Lại gần chú công an để cầu cứu.
Vì quá sợ hãi hình tượng ấy.
Ở một thái cực ngược lại.
Với những đứa trẻ có phần bướng bỉnh.
Thậm chí càng dọa.
Chúng lại càng muốn thử.
Xem rằng có thực sự đáng sợ hay không.
Và khi nhận ra.
Ồ, bác sĩ, cô giáo.
Hay chú công an cũng không làm hại mình.
Như lời dọa dẫm.
Thì khi ấy câu dọa của bố mẹ lại phản tác dụng.
Và chúng nghĩ.
Hóa ra bố mẹ nói không đúng.
Thậm chí người lớn rất hạn chế.
Chê bai cơ thể của nhau.
Nhưng lại chẳng ngần ngại nhận xét và chê.
Cơ thể của trẻ nhỏ.
Ôi béo thế, ôi gầy thế.
Tóc này xấu thế.
Hay trông buồn cười thế.
Cứ tưởng là đùa vui.
Nhưng trẻ con sẽ tin 100% là thật.
Và rồi sẽ âm thầm mặc cảm.
Về bản thân suốt những ngày tiếp theo.
Những người lớn.
Cũng chẳng suy nghĩ gì.
Mà nói thẳng vào mặt bé gái những nội dung.
Kiểu như là.
Đẻ con gái chẳng có tích sự gì.
Lớn lên lại tót đi lấy chồng.
Hoặc bố mẹ chẳng nhờ vả được gì cả.
Phải phấn đấu để cho bằng được.
Đứa con trai.
Quý vị thử tưởng tượng xem.
Trẻ nhỏ sẽ lớn lên ra sao?
Với suy nghĩ rằng.
Mình con gái, mình vô dụng, mình bỏ đi.
Và mình chẳng có chút ý nghĩa gì.
Trong mắt cha mẹ và gia đình.
Những câu nói hành động.
Tưởng chừng vô hại đó.
Song lại gây ảnh hưởng không nhỏ đến nhận thức của trẻ.
Nếu ví trẻ em như một tờ giấy trắng.
Thì những trò đùa ấy.
Chắc chắn giống như một chấm đen không hề đáng có.
Những người lớn.
Đều biết điều này.
Và bản thân họ cũng sẽ khó chịu.
Nếu ai đó nói với họ những điều khó nghe.
Nhưng khi đứng trước những đứa trẻ.
Họ cho mình cái quyền được trêu đùa.
Vì nghĩ trẻ con.
Nó chẳng biết gì đâu.
Có lẽ nếu chúng ta không có kinh nghiệm.
Nói chuyện hay tương tác với trẻ.
Tốt hơn hết là hỏi thăm vui vẻ.
Bằng những câu hỏi thông thường.
Không cần phải động chạm đến quyền riêng tư.
Hay thông tin cá nhân của trẻ.
Trẻ nhỏ không phải đối tượng.
Để chúng ta mang ra trêu đùa.
Bỡn cợt và không xứng đáng.
Bị như thế.
Việc giao tiếp với trẻ nhỏ.
Cũng cần phải học hỏi, phải để ý.
Phải tinh tế và phải văn minh.
Với cha mẹ của trẻ.
Thực ra để nói lại.
Hay tranh cãi với những người lớn kém duyên.
Và hy vọng lần sau đó họ hiểu ra ngay.
Thay đổi luôn.
Thì cũng rất khó.
Nên cứ nhẹ nhàng và bình tĩnh trao đổi góp ý.
Miễn là không im lặng cho qua.
Hoặc làm căng quá.
Để ảnh hưởng đến quan hệ của người lớn.
Nhiều khi họ đùa ác ý.
Nhưng họ cũng không cố tình.
Chỉ là chưa ai nói cho họ biết.
Việc đó không nên mà thôi.
Người lớn có thể quan tâm trẻ em.
Bằng cách hỏi han về những bài học ở lớp.
Chuyện về bạn bè, thầy cô.
Như vậy người lớn sẽ hiểu hơn.
Về việc học tập của trẻ.
Dễ dàng chia sẻ.
Cũng như phát hiện kịp thời.
Nếu trẻ gặp vấn đề khó nói ở trường.
Thế giới của trẻ rất đơn giản.
Đâu biết nói đùa hay nói dối là gì.
Có chăng là lời nói.
Và hành vi của người lớn.
Phản chiếu vào tâm hồn con trẻ.
Như thế nào mà thôi.
Nếu thực sự muốn trẻ phát triển lành mạnh.
Tránh xa điều xấu xa và tiêu cực.
Thì người lớn hãy cẩn thận hơn.
Trong khi giao tiếp với trẻ.
Podcast ngày hôm nay của chúng tôi.
Tới đây là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.